Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội cho biết.
Đơn vị này vừa khởi tố đối tượng Đào Xuân Lâm sinh năm 1992, trú tại xã Hạ Mỗ, huyện Đan Phượng.
Về hành vi giết người. Trước đó không có mâu thuẫn gì nhưng Đào Xuân Lâm đã bất ngờ dùng dao đâm.
Ba nạn nhân khi đang ngồi chơi trong sân nhà Lâm.
Khoảng 8 giờ 30 ngày 29 tháng 6, tại cụm 9 xã Hạ Mỗ, huyện Đan Phượng đã xảy ra vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Ba nạn nhân, một cháu sinh năm 2005 và hai cháu sinh năm 2004, bất ngờ bị đối tượng Đào Xuân Lâm.
Dùng dao đâm trọng thương khi đang ngồi chơi điện tử tại sân nhà đối tượng.
Các vết thương đều ở vùng hiểm như ở cổ, phần vai và bụng. Nạn nhân đều là hàng xóm và em họ của Lâm.
Ngay sau khi nhận được tin báo thì lãnh đạo công an huyện đã phân công nhiều tổ công tác.
Phối hợp với cả Viện Kiểm sát Nhân dân huyện và chính quyền địa phương để tổ chức khám nghiệm.
Hiện trường và.
Tính bạo lực và những cái tác động xấu của mạng xã hội đối với cả con em mình. Đây không phải là vụ việc lần đầu xảy ra đối với đối tượng nghiện game bạo lực bị ảo giác rồi vi phạm pháp luật.
Đây cũng là hồi chuông cảnh tỉnh đối với giới trẻ, hãy lựa chọn những hình thức giải trí lành mạnh, tránh những sự việc đáng tiếc có thể xảy ra.